Cục Quan hệ Lao động và Tiền lương, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa cung cấp thông tin về mức thưởng Tết năm nay.
Phần lớn doanh nghiệp báo cáo là theo như dự kiến, thưởng Tết bình quân sẽ là 6,7 triệu đồng, tăng 7% so với năm trước.
Mức thưởng trung bình mỗi người tại khối công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên 100% vốn nhà nước là 6,12 triệu đồng.
Bằng năm trước, công ty cổ phần có góp vốn chi phối của nhà nước là 7,53 triệu đồng, tăng 10%.
Doanh nghiệp dân doanh 6,27 triệu đồng, tăng 0,5%, doanh nghiệp FDI 6,91 triệu đồng, tăng 11%.
Trong dịp Tết Dương lịch vừa qua, mức thưởng cao nhất là 3,5 tỷ đồng cho một cá nhân tại doanh nghiệp FDI thuộc lĩnh vực ngân hàng tại tp hcm.
Theo đại diện Cục Quan hệ Lao động và Tiền lương, doanh nghiệp có tiền thưởng Tết cao tập trung vào ngành nghề có nhiều lợi thế như ngân hàng, kiểm toán, điện tử.
Còn những doanh nghiệp thưởng khoảng 100.000 đồng thường là ngành gia công, chế biến.